Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý.
Vào tối ngày 15 tháng 6, Đại tá Lê Anh Tuấn, Trung đoàn trưởng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cho biết một cán bộ của đơn vị nhận tin bà nội và cha ruột vừa qua đời.
Nhưng vì thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở tâm dịch Bắc Giang.
Nên đã không thể về nhà chịu tang.
Thượng úy Lê Nhữ Hoàng là cán bộ thuộc đại đội 2 Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 4 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ.
Cùng đồng đội được tăng cường làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang.
Từ ngày 20 tháng 5 đến nay.
Chiều ngày 15 tháng 6 nhận được tin bà nội ở quê nhà phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa qua đời.
Vì tuổi cao sức yếu.
Anh rất đau buồn và muốn về tiễn đưa bà làm tròn chữ hiếu.
Nhưng vì tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Nhiệm vụ chống dịch đang trong lúc cao điểm.
Nên anh đành nén nỗi đau riêng, ở lại Bắc Giang cùng đồng đội gánh vác nhiệm vụ chung.
Và cũng để đảm bảo an toàn cho những người thân yêu.
Nỗi đau mất bà chưa nguôi ngoai.
Tối cùng ngày, anh bất ngờ nhận tin sét đánh khi được người nhà thông báo.
Trong quá trình làm thủ tục nhập quan cho bà.
Cha anh vì quá đau buồn đã lên cơn đột quỵ và mất cùng ngày.
Trên tinh thần nghĩa tử và nghĩa tận.
Chọn tình, chọn nghĩa của nhân dân Bắc Giang với lực lượng cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ trên địa bàn.
Nên chính quyền địa phương đã phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Bắc Trung Bộ.
Lập bàn thờ gồm hai di ảnh của bà nội và bố đẻ của đồng chí Hoàng.
Chốt kiểm soát nơi anh làm nhiệm vụ.
Ủy ban nhân dân xã Thái Đào, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Để Thượng úy Hoàng bái vọng, chịu tang bà và cha.
Những hình ảnh này không chỉ phản ánh một phần sự hy sinh.
Của những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu chống dịch.
Gác nỗi đau riêng vì nhiệm vụ chung của đất nước.
Mà còn thể hiện nghĩa cử nhân văn, nghĩa tình của những người đồng chí đồng đội.
Và sự yêu thương đùm bọc của nhân dân.
Dành cho người chiến sĩ cảnh sát cơ động giữa tâm dịch COVID-19.